Nhằm bảo đảm cân đối cung cầu hàng hóa, bình ổn thị trường một số mặt hàng thực phẩm thiết yếu.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của nhân dân, góp phần làm tốt công tác an sinh xã hội trên địa bàn thành phố.
Sở Công Thương tp Đà Nẵng xây dựng kế hoạch dự trữ hàng hóa thiết yếu.
Và phương án tổ chức bán hàng phục vụ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Cụ thể, Sở Công Thương đã làm việc vận động các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh phân phối.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng chủ động xây dựng kế hoạch dự trữ phục vụ trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, với tổng giá trị dự trữ hàng thiết yếu dự kiến là hơn 1.600 tỷ đồng.
Tham gia dự trữ có 12 đơn vị sản xuất, kinh doanh phân phối, thương nhân kinh doanh tại 8 chợ lớn.
Và hệ thống thương nhân tại các tuyến phố chuyên kinh doanh trên địa bàn thành phố.
Trong trường hợp nhu cầu tiêu dùng tăng, doanh nghiệp sẽ điều động bổ sung và cam kết cung cấp đủ nguồn hàng.
Để phục vụ nhu cầu nhân dân trong dịp Tết.
Ngoài ra, sở còn tổ chức các chuyến xe bán hàng lưu động đến các xã vùng xa trung tâm thành phố.
Phục vụ nhu cầu mua sắm của bà con với nhiều chương trình, đợt khuyến mại, giảm giá.
Tạo điều kiện cho bà con vui xuân đón Tết an toàn, tiết kiệm.